Thưa quý vị, thực hiện chỉ thị số 156 ngày 25 tháng 8 năm 1959 của Trung ương Đảng.
Về việc tiến hành hợp tác hóa nông nghiệp kết hợp hoàn thành cải cách dân chủ ở miền núi miền Bắc nước ta.
Sau 2 năm triển khai thực hiện quyết liệt, cuộc vận động đã đạt được kết quả bước đầu rất quan trọng.
Tuy nhiên, phong trào hợp tác hóa nông nghiệp ở miền núi phát triển chưa đều, vẫn còn nhiều khó khăn.
Do vậy, bác đã có những chỉ đạo rất sát, đúng, kịp thời về mọi mặt.
Trong đó cần phải hết sức chú trọng đến công tác cán bộ, cái gốc của mọi công việc.
Phải chú trọng đào tạo bồi dưỡng, cân nhắc cán bộ miền núi.
Đây là lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong buổi nói chuyện tại hội nghị tổng kết cuộc vận động hợp tác hóa nông nghiệp.
Phát triển sản xuất, kết hợp hoàn thành cải cách dân chủ ở miền núi.
Bác nói vào ngày 8 tháng 10 năm 1961, báo Nhân dân đăng số 2757 ngày 9 tháng 10 năm 1961.
Tháng 10 năm 1961, nói chuyện tại hội nghị tổng kết cuộc vận động hợp tác xã nông nghiệp ở miền.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh ba vấn đề đồng bào các dân tộc thiểu số cần phải chú trọng, đó là.
Phải tăng cường đoàn kết dân tộc, đây là một công tác rất quan trọng, có nội dung mới và rộng hơn.
Các dân tộc miền núi đoàn kết chặt chẽ, các dân tộc thiểu số đoàn kết với dân tộc đa số.
Phải chú trọng đào tạo, bồi dưỡng, cất nhắc cán bộ miền núi.
Cố nhiên, cán bộ người Kinh phải giúp đỡ anh em cán bộ địa phương.
Nhưng phải làm sao cho cán bộ địa phương tiến bộ để anh em tự quản lý lấy công việc ở địa phương chứ không phải là bao biện làm thay.
Tăng gia sản xuất, thực hành tiết kiệm làm cho đời sống đồng bào địa phương ngày càng khá hơn về vật chất và tinh thần.
Đặc biệt tháng 8 năm 1963, khi đến dự hội nghị tuyên giáo miền núi.
Người đã nêu rõ tầm quan trọng của công tác tuyên truyền giáo dục đối với miền núi và nhắc nhở các cán bộ tuyên truyền phải ghi nhớ.
Công tác tuyên truyền phải cụ thể, thiết thực.
Trong công tác, mỗi cán bộ phải luôn tự hỏi và trả lời được các câu hỏi.
Tuyên truyền cái gì, tuyên truyền cho ai, tuyên truyền để làm gì, tuyên truyền cách thế nào?
Nhất là phải xuất phát từ nhiệt tình cách mạng, tình thương yêu chân thành đồng bào các dân tộc, tinh thần hết lòng phục vụ đồng bào để hoàn thành nhiệm vụ cách mạng.
Tư tưởng và sự quan tâm chăm lo của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với đồng bào các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Trở thành kim chỉ nam trong công tác chính.

Kế thừa tư tưởng của Bác, Trung ương Đảng và Chính phủ xây dựng và chỉ đạo thực hiện chính sách phù hợp đối với đồng bào các dân tộc thiểu số, nhất là trong sự nghiệp.

đây là một trong những nghị quyết rất là có tầm quan trọng và có định hướng chỉ đạo rất lớn

Trong bối cảnh toàn cầu hóa hiện nay, khi xu hướng liên kết chia tách quốc gia dân tộc đã và đang diễn ra mạnh mẽ, khi sự phát triển hài hòa giữa các dân tộc.
Được coi là một trong những động lực cơ bản cho sự phát triển bền vững của các quốc gia.
Thì việc giải quyết tốt vấn đề dân tộc còn trở thành một nhiệm vụ chiến lược đối với nước ta.